Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Nhưng từ chiều tối mai, khi hội tụ gió trên cao được hình thành thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ trong những ngày tới tại đây cũng giảm nhẹ, giao động từ 22 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ chiều tối mai cũng có mưa rào và rông rải rác.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do mưa tăng nên nhiệt độ trên khu vực cũng giảm nhẹ, cao nhất ngày chỉ trong ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Trung Bộ, trong đêm nay, các tỉnh Bắc Trung Bộ vẫn còn có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng từ ngày mai 27 tháng 10, mưa rông trên khu vực sẽ suy giảm hẳn so với những ngày trước đó.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến chỉ còn mưa rào.
Và rông vài nơi, ngày có nắng, nên nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết sẽ ổn định trong những ngày tới.
Tuy nhiên vào chiều tối và đêm có thể có mưa rào và rông cục bộ, ban ngày có nắng.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 31 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên, chiều tối nay vẫn có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Dự báo trong khoảng 3 ngày tiếp theo, mưa rông trên khu vực có xu hướng giảm dần.
Xuống diện vài nơi, mức nhiệt độ tại đây sẽ tăng nhẹ, cao nhất giao động trong khoảng.
Từ 29 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới, mưa rông cũng giảm dần xuống diện vài nơi.
Do mưa giảm nên nhiệt độ trên khu vực cũng sẽ tăng nhẹ, ngày đêm giao động trong ngưỡng.